Thời gian qua, cùng với cấp ủy chính quyền các cấp, Hội Phụ nữ ở Hà Tĩnh đã phát huy cao vai trò của mình trong phong trào chung tay xây dựng nông thôn mới.
Không chỉ triển khai có hiệu quả các chương trình cuộc vận động, Hội Liên hiệp Phụ nữ còn làm tốt nhiệm vụ đỡ đầu các địa phương đẩy nhanh tiến độ thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Khu vườn gần 5 sào của gia đình chị Trương Thị Lan ở thôn 3 xã Cẩm Huy, huyện Cẩm Xuyên, thay vì phải mua phân bón các loại để trồng và chăm sóc cho các loại cây như trước đây.
Nhờ có bể ủ phân vi sinh từ rác thải do hội phụ nữ hướng dẫn xây dựng và vận hành, trong mấy tháng gần đây, lượng phân bón tại chỗ hoàn toàn đáp ứng đủ nhu cầu.
Không chỉ có phân bón thường xuyên, sạch bệnh, việc tận dụng rác thải để ủ phân đã góp phần làm sạch nhà, sạch vườn và đường làng ngõ xóm.
Được cái sự chỉ đạo của Hội Liên hiệp Phụ nữ xã cũng như là chi hội phụ nữ thôn thì gia đình chúng tôi đã thực hiện mua cái loại thuốc vi sinh vào để ủ phân vi sinh, đạt hiệu quả rất là cao, rất là gọn gàng, ngăn nắp mà hợp vệ sinh cho gia đình.
Còn đây là mô hình chăn nuôi của gia đình chị Nguyễn Thị Hồng ở thôn 5 xã Cẩm Nam.
Một trong những mô hình chăn nuôi sử dụng đệm lót sinh học được Hội Phụ nữ Cẩm Xuyên triển khai rộng rãi trên các hộ hội viên toàn huyện.
Với việc sử dụng đệm lót sinh học, mô hình chăn nuôi quy mô trên 50 con lợn này đã giải quyết khá triệt để tình trạng ô nhiễm môi trường như kiểu chăn nuôi truyền thống trước đây.
Đệm lót sinh học này nó rất là hiệu quả, hiệu quả ở chỗ là so với giá thành mà mình làm biogas thì nó rẻ, rẻ một khoảng 1/4.
Thứ hai nữa là đỡ cái sức lao động của chị em và đặc biệt là đấy giảm thiểu mùi hôi trong gia đình cũng như môi trường xung quanh.
Trên đây là những mô hình hoạt động tiêu biểu trong chương trình 503 sạch gắn với xây dựng nông thôn mới do các cấp hội phụ nữ thực hiện trong thời gian qua.
Bên cạnh đó, hội cũng đã làm tốt nhiệm vụ đỡ đầu các địa phương đẩy nhanh tiến độ thực hiện các tiêu chí về nông thôn mới.
Với sự đồng hành sát cánh của hội, phong trào thực hiện chương trình xây dựng nông thôn mới tại các địa phương đều phát triển mạnh mẽ và đạt được kết quả thực chất.
Để hình thành các mô hình nhà sạch, vườn đẹp, rồi là nhà mẫu, vườn mẫu.
Tập trung đi theo hai hướng.
Thứ nhất là vận động các cái hộ dân là xóa bỏ các cái hộ vườn tạp, đưa các cái giống cây con vào sản xuất chăn nuôi, tăng thu nhập hộ gia đình.
Và cái hướng thứ hai đó là vận động các cái gia đình hội viên là nâng cấp, tu sửa hay là di dời các cái nhà vệ sinh rồi là các cái công trình chăn nuôi đảm bảo vệ sinh. Năm.
Năm 2017, các cấp hội phụ nữ Hà Tĩnh tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho cán bộ, hội viên phụ nữ.
Và nhân dân về phát triển nông nghiệp nông thôn, cụ thể hóa các nội dung về cuộc vận động xây dựng gia đình 5 không 3 sạch gắn với các tiêu chí xây dựng nông thôn mới.
Vận động hội viên tham gia các phong trào như phụ nữ giúp nhau phát triển kinh tế, xây dựng mô hình phát triển kinh tế, góp phần xóa đói giảm nghèo bền vững tại địa phương.